Liên quan đến vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đồng Nai và Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3 đã ban hành cáo trạng truy tố 36 bị can về các tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Để giải quyết vụ án theo quy định của pháp luật, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đề nghị 8 bị can đang bỏ trốn đến cơ quan công an.
Hoặc Viện Kiểm sát Nhân dân nơi gần nhất đầu thú, hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước và thực hiện quyền tự do bào chữa theo quy định.
Nếu tiếp tục bỏ trốn, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao coi đó là từ bỏ quyền tự bào chữa và bị truy tố theo quy định của pháp luật.
Các bị can gồm: 1. Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Trần Mạnh Hà, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Cùng bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Đỗ Văn Sơn, nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Bốn. Nguyễn Thị Sen, nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Thiết bị Y tế và Môi trường.
Nguyễn Thị Tích, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Mofa.
Ngô Thế Vinh, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh trang thiết bị y nha khoa Việt Tiên.
Nguyễn Đăng Thuyết, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành An Hà Nội.
Đỗ Mỹ Hạnh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn quốc tế Cát Vân Sa.
Cùng bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cả 8 đối tượng đều đang bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an truy.